Mưa lũ vừa đi qua đã để lại rất nhiều những mất mát khổ cực và một cuộc sống khó khăn khốn đốn trước mắt cho rất nhiều người dân tại các địa phương mà mưa lũ đi qua.
Vừa qua tại thôn Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng làm ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Sạt lở gây hư hại tài sản nhà cửa, nhiều người dân phải sống trong cảnh khốn khó vì có nhà mà không dám ở, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng người dân thôn Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ vẫn chưa hết bàng hoàng khi rạng sáng ngày 24 tháng 9, tại nơi đây đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng, đe dọa tính mạng và hư hỏng tài sản của nhiều hộ gia đình.
Vụ sạt lở xảy ra dọc dòng Nậm Na thuộc địa phận thôn Hữu Nghị với chiều dài khoảng 500 mét, làm ảnh hưởng đến nhiều nhà dân, ước tính thiệt hại mỗi hộ gia đình khoảng 200 triệu đồng.
vụ sạt lở nghiêm trọng đe dọa tính mạng và hư hỏng tài sản của nhiều nhà dân ước tính thiệt hại mỗi hộ gia đình
vụ sạt lở nghiêm trọng đe dọa tính mạng và hư hỏng tài sản của nhiều nhà dân ước tính thiệt hại mỗi hộ gia đình
Tìm hiểu nguyên nhân gây ra vụ sạt lở, có một số ý kiến cho rằng do khai thác cát gần đấy đã dẫn đến thực trạng như thế.
Tuy nhiên cũng có nhiều ý kiến cho rằng.
Sạt lở là do nước thủy điện Nậm Na 2 trong thời gian qua dâng lên hạ xuống liên tục.
Có đoạn nước dâng cao trên cốt bình thường làm tác động và gây sạt lở, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhà cửa và đời sống của bà con.
Nước dâng lâu ngày, đất ngấm nước, sau đó nước xuống đột ngột, kéo theo cả mảng đất xuống sông.
Khách quan mà nói thì theo chúng tôi nhận định là do mực nước hạ xuống, nó hạ xuống hơn 5 mét thì đương nhiên là đang có nước thì nó giữ, đang nước.
Nước đang giữ lại cái đấy thì khi nước nó rút đi thì cái bên dưới nó là bùn. Thì đơn.
Đương nhiên đất nó là đa số khu vực đất đấy là đất bồi đắp, các hộ gia đình đổ đất để bồi đắp để chống sạt lở.
Thế thì về phía chúng tôi nhận định đó là do ảnh hưởng là do cái lượng nước bình thường nó đang như vậy thì bây giờ rút đột ngột. Thế thì bên dưới nó là chân nó là bùn.
Đấy thì nó sẽ đánh.
Mất cái chân đấy đi thì đất nó sụt xuống.
Cái phần đó là đất mượn ra sông suối.
Mà đất mượn cho sông suối thì năm nay đồng chí biết là mưa nhiều.
Cái cộng với cái nước ngập no nước rồi, lại cộng thêm cái nước dâng của cái thủy điện năm nay cũng là dâng bất thường.
Nên cái tỷ lệ mà sạt ven bờ sông suối là có, mình khẳng định là có.
Kể cả cái tuyến Nậm Pậy vẫn ngập, vẫn sạt mà.
Sau khi vụ sạt lở xảy ra, chính quyền địa phương đã chỉ đạo các ban ngành.
Đoàn thể thị trấn động viên giúp đỡ các hộ gia đình khắc phục hậu quả để dần ổn định cuộc sống trở lại.
Tuy nhiên, điều mà bà con nhân dân thôn Hữu Nghị mong muốn lúc này là chính quyền cần xác định rõ nguyên nhân.
Có phương án hỗ trợ để người dân sửa sang nhà cửa bị hư hỏng, trở về ổn định cuộc sống.